Thông tin mới nhất liên quan đến vụ giết người xảy ra tại nhà ông Bùi Xuân Thường.
Trưởng ban dân vận thường vụ huyện ủy Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bộ Công an và công an các địa phương đã bắt được nghi phạm có liên quan đến vụ án.
Nghi phạm tên Châu Minh Nhân, sinh năm 1996, quê và thường trú ở xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Bị bắt tại phường 17 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi bị bắt, Nhân là người cầm giữ chiếc điện thoại của bà Phạm Thúy Nga, 48 tuổi, vợ ông Thường.
Và đang đi chiếc xe máy của gia đình ông Thường.
Theo lời khai ban đầu, Nhân định vào nhà trộm tài sản nhưng bị bà Nga và cháu Bùi Phạm Đức Toàn, 17 tuổi.
Con trai út của ông Thường phát hiện nên quay sang giết hai người này và cướp tài sản.
Hiện đối tượng Nhân đã được di lý về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ.